Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi các tin tức mới nhất trên kênh YouTube của chúng tôi. Kính thưa quý vị, với 87,25% đại biểu tán thành, Quốc hội thông qua luật căn cước thay thế luật căn cước công dân năm 2014. Luật căn cước vừa được Quốc hội thông qua có hiệu lực kể từ ngày 1 tháng 7 năm 2024, chính thức đổi tên gọi thẻ căn cước công dân thành thẻ căn cước.
Thẻ căn cước khác gì thẻ căn cước công dân.
Ngoài tên gọi, một số thông tin thể hiện trên mặt thẻ căn cước cũng sẽ được đổi mới so với thẻ căn cước công dân hiện nay.
Trong đó dòng chữ căn cước công dân đổi thành căn cước, quê quán đổi thành nơi đăng ký khai sinh, nơi thường trú đổi thành nơi cư trú.
Thẻ căn cước sẽ không còn thể hiện dấu vân tay, ngón trỏ trái và ngón trỏ phải.
Chữ ký của người cấp thẻ đổi từ Cục trưởng Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội C06 Bộ Công an thành nơi cấp Bộ Công an.
Đặc biệt, luật căn cước quy định cơ sở dữ liệu căn cước của công dân gồm nhiều trường thông tin.
Trong số này có nhân dạng, sinh trắc học ảnh khuôn mặt, vân tay, mống mắt, ADN, giọng nói, nghề nghiệp trừ lực lượng quân đội, công an, cơ yếu.
Với quy định mới, bên cạnh việc thu thập vân tay như là lâu nay, luật căn cước đã bổ sung việc thu thập mống mắt trong thông tin căn cước để làm cơ sở đối soát và xác thực thông tin của mỗi cá nhân.
Hỗ trợ trong những trường hợp không thu nhận được vân tay. Người.
Vân tay bị biến dạng.
Riêng thông tin sinh trắc học về ADN và giọng nói sẽ có hai hình thức thu thập.
Một là khi người dân tự nguyện cung cấp.
Hai là từ sự chia sẻ dữ liệu của các cơ quan tiến hành tố tụng hình sự, cơ quan quản lý người bị áp dụng biện pháp xử lý hành chính.
Vẫn theo quy định tại luật căn cước, mọi công dân Việt Nam đều được cấp thẻ căn cước thay vì chỉ áp dụng với thẻ từ đủ 14 tuổi trở lên như luật căn cước công dân 2014.
Việc cấp thẻ căn cước cho trẻ em dưới 14 tuổi thực hiện theo nhu cầu chứ không bắt buộc.
Về quy trình cấp, trẻ từ đủ 6 tuổi đến dưới 14 tuổi sẽ đi cùng với người đại diện hợp pháp đến cơ quan quản lý căn cước để thu nhận thông tin nhân dạng và sinh trắc học để làm thủ tục cấp thẻ.
Riêng với trẻ dưới 6 tuổi, người đại diện hợp pháp có thể thực hiện thủ tục cấp thẻ căn cước thông qua cổng dịch vụ công hoặc là ứng dụng định danh quốc gia.
Trường hợp này, cơ quan quản lý căn cước sẽ không thu nhận thông tin nhân dạng và sinh trắc học.
Một nội dung mới nữa tại luật căn cước đó là.
Người gốc Việt Nam chưa xác định được quốc tịch mà đang sinh sống liên tục từ 6 tháng trở lên tại các đơn vị hành chính cấp xã sẽ được cấp giấy chứng nhận căn cước.
Giấy chứng nhận căn cước có giá trị chứng minh về căn cước để thực hiện các giao dịch trên lãnh thổ Việt Nam.
Để làm thủ tục cấp giấy chứng nhận căn cước, người gốc Việt Nam chưa xác định được quốc tịch đến cơ quan quản lý căn cước của công an cấp huyện.
Hoặc là cơ quan quản lý căn cước của công an cấp tỉnh nơi mình đang sinh sống.
Hiện có nhiều loại giấy tờ.
Tùy thân của công dân Việt Nam cùng tồn tại.
Chứng minh nhân dân 9 số, chứng minh nhân dân 12 số, thẻ căn cước công dân mã vạch, thẻ căn cước công dân gắn chip.
Luật căn cước quy định thêm một mẫu giấy tờ tùy thân nữa mang tên thẻ căn cước.
Việc này khiến cho nhiều người băn khoăn rằng chứng minh nhân dân hoặc thẻ căn cước công dân có còn hiệu lực, có phải đi làm lại.
Theo quy định chuyển tiếp tại Điều 46 Luật Căn cước, tất cả thẻ căn cước công dân đã được cấp trước ngày luật này có hiệu lực thi hành.
Ngày 1 tháng 7 năm 2022.
Vẫn có giá trị sử dụng đến hết thời hạn được in trên thẻ.
Công dân khi có nhu cầu được cấp đổi thẻ sang thẻ căn cước riêng với chứng minh nhân dân còn thời hạn sử dụng.
Thời hạn sử dụng đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2024.
Các loại giấy tờ có giá trị pháp lý đã phát hành.
Có sử dụng thông tin từ chứng minh nhân dân, căn cước công dân được giữ nguyên giá trị sử dụng.
Cơ quan nhà nước không được yêu cầu công dân thay đổi, điều chỉnh thông tin về chứng minh nhân dân, căn cước công dân trong giấy tờ đã cấp.
Đáng chú ý, tới ngày 1 tháng 7 năm 2024, luật căn cước sẽ có hiệu lực.
Tức là thời điểm này mới bắt đầu cấp thẻ căn cước.
Vậy những trường hợp sử dụng chứng minh nhân dân hoặc căn cước công dân hết hạn trước thời điểm này thì phải làm thế nào?
Để giải quyết tình huống trên, khoản 3 điều 46 Luật Căn cước quy định thẻ căn cước công dân, chứng minh nhân dân hết hạn sử dụng.
Từ ngày 15 tháng 1 năm 2024 đến hết ngày 30 tháng 6 năm 2024 thì tiếp tục có giá trị sử dụng đến hết ngày 30 tháng 6 năm 2024.
9 năm qua.
Thẻ căn cước công dân đã có nhiều lần thay đổi cả về hình thức lẫn nội dung.
Đến nay với tên gọi mới nhất là thẻ căn cước.
Năm 2014, Quốc hội ban hành luật căn cước công dân.
Đến ngày 1 tháng 1 năm 2016 thì có hiệu lực thi hành.
Bộ Công an triển khai cấp thẻ căn cước công dân gắn mã vạch cho công dân.
Thay thế chứng minh nhân dân 9 số và 12 số.
Do hạn chế về cơ sở vật chất, kỹ thuật.
Thời điểm này chỉ có 16 trên 63 tỉnh thành đủ điều kiện để thực hiện thí điểm cấp căn cước công dân mã vạch.
Tại 47 địa phương còn lại.
Việc cấp chứng minh nhân dân vẫn thực hiện theo quy định cũ.
Đến năm 2021, Bộ Công an triển khai cấp thẻ căn cước công dân gắn chip.
Thay cho căn cước công dân mã vạch.
Căn cước công dân gắn chip được đánh giá là có độ bảo mật cao.
Dung lượng lưu trữ lớn so với căn cước công dân mã vạch.
Căn cước công dân gắn chip còn cho phép tích hợp nhiều ứng dụng đi kèm như là chữ ký số.
Hạ tầng khóa bảo mật công khai, sinh trắc học, mật khẩu một lần.
Để hoàn thành mục tiêu cấp 50 triệu thẻ căn cước công dân gắn chip trước tháng 7 năm 2021.
Lực lượng công an trên toàn quốc đã làm việc ngày đêm, bao gồm cả cuối tuần.
Người dân liên tục được khuyến khích đi làm thủ tục.
Nhiều đợt cấp căn cước công dân lưu động được triển khai trên tận cấp xã phường.
Do số lượng thẻ cần cấp là rất lớn, một số phát sinh không mong muốn đã xảy ra.
Bao gồm việc chậm trả thẻ căn cước công dân.
Thông tin trên thẻ bị sai, dữ liệu trên hệ thống chưa chính xác.
Tính đến nay, Bộ Công an đã cấp được 83 triệu thẻ căn cước công dân gắn chip cho người dân trên toàn quốc.
Từ ngày 1 tháng 7 năm 2024 tới sẽ bắt đầu thực hiện cấp thẻ căn cước thay thế cho thẻ căn cước công dân.
Thưa quý vị, Cổng Thông tin Điện tử Bộ Công an ngày 26 tháng 3 đưa tin Thiếu tướng Phạm Công Nguyên.
Cục trưởng Cục Pháp chế và Cải cách Hành chính Tư pháp, Bộ Công an cho biết.
Luật căn cước đã được Quốc hội khóa 15 kỳ họp thứ 6 thông qua.
Bộ Công an đang tích cực xây dựng nghị định và thông.
Hướng dẫn thực hiện luật căn cước có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 7 năm 2024.
Theo đó, một số nội dung mới theo luật căn cước sẽ được thông qua.
Một là việc cấp thẻ căn cước cho công dân dưới 6 tuổi và dưới 14 tuổi.
Hai là việc thu thập dữ liệu về mống mắt và ADN để cập nhật vào trong cơ sở dữ liệu về căn cước.
Hai nội dung trên, Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội.
Bộ Công an đã phối hợp rất tốt với các cơ quan khác để triển khai khi luật có hiệu lực.
Thiếu tướng Phạm Công Nguyên cũng cho biết thêm.
Những người đến thời điểm đổi thẻ căn cước công dân sang thẻ căn cước sẽ được cấp thẻ căn cước.
Theo hiệu lực của luật căn cước.
Diện đối tượng được cấp thẻ căn cước là trẻ em dưới 6 tuổi và trẻ em từ 6 đến 14 tuổi.
Người gốc Việt Nam không có quốc tịch Việt Nam nhưng cư trú lâu dài ổn định tại Việt Nam.
Thì sẽ cấp giấy chứng nhận căn cước.
Thông tin thêm về vấn đề này, Thiếu tướng Phùng Đức Thắng.
Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội, Bộ Công an cho hay.
Để triển khai luật căn cước có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 năm.
Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội đã phối hợp với các đơn vị liên quan.
Hoàn thiện cơ sở pháp lý, trong đó có liên quan đến xây dựng nghị định và thông tư, mẫu thẻ căn cước.
Về thông tin người dân đến làm cấp mới, cấp đổi thẻ căn cước theo quy định của luật mới.
Thiếu tướng Phùng Đức Thắng cho biết.
Cơ quan chức năng sẽ thu thông tin về sinh trắc học liên quan đến ảnh, khuôn mặt, vân tay và mống mắt.
Đối với ADN và giọng nói, cơ quan chức năng sẽ thu nhận qua các dữ liệu của cơ quan quản lý.
Điển hình như cơ quan tố tụng tiến hành các biện pháp tố tụng liên quan đến giám định ADN.
Giọng nói cơ quan xử lý hành chính.
Đối với các đối tượng có liên quan thì sẽ thu nhận qua quá trình đến làm việc.
Hoặc nếu người dân có nhu cầu đồng ý lấy kết quả thông tin về sinh trắc học.
Mới tiến hành giám định ADN đưa vào thông tin của công dân.
Đối với người dân đang sử dụng thẻ căn cước công dân vẫn tiếp tục sử dụng cho đến khi hết hạn sẽ đổi sang mẫu mới.
Ai có nhu cầu muốn đổi sang thẻ căn cước mới, cơ quan chức năng sẽ tiến hành đổi theo nhu cầu của người dân.
Thưa quý vị, những thông tin trên đã khép lại chương trình của chúng tôi. Xin chào và hẹn gặp lại.